Trong tiết trời nắng nóng gay gắt cùng với không khí oi bức, việc có một điểm nghỉ ngơi tránh nắng cho những người lao động trực tiếp ngoài trời hay là những người di chuyển liên tục trên đường phố có thể nói là một mô hình vô cùng thiết thực và ý nghĩa.
Tại Hà Nội, những điểm nghỉ chân như vậy đã góp phần không nhỏ trong việc hạn chế ảnh hưởng của nắng nóng và bảo vệ sức khỏe cho mọi người, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một trong những điểm nghỉ ngơi tránh nắng miễn phí của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam được dựng ngay tại ngõ 521 đường Phạm Văn Đồng, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Tại những điểm như thế này, từ người lao động, sinh viên đến những người cao tuổi đều có thể dừng chân, nghỉ ngơi uống nước sau những giờ làm việc, di chuyển mệt nhọc trong tiết trời nắng nóng gay gắt cùng khí hậu oi bức.
Không chỉ có đầy đủ nước uống, quạt mát, máy phun sương, điều hòa.
Thậm chí là cả giường nằm để nghỉ ngơi.
Người dân còn được các tình nguyện viên ở đây thông báo, cập nhật về tình hình thời tiết và các biện pháp cần thực hiện trong thời gian nắng nóng.
Dạo này là đường xá đang làm nên là cây xanh thì chặt bỏ hết rồi nên ra là nó nắng.
Thấy để những điểm nóng này là thấy nghỉ ngơi cho đỡ mệt.
Tôi thấy là rất là mát mẻ mà cách phục vụ miễn phí rất là tốt, rất là cao.
Cho nên là tôi mong là sẽ có nhiều điểm hơn.
Người lao động ngoài trời họ phải trực tiếp lao động làm việc trong thời tiết nắng nóng trong những ngày hè vừa rồi.
Thì đây là một nơi nghỉ chân, dừng chân ấy, giúp ích cho họ rất là nhiều.
Để xây dựng các điểm nghỉ ngơi tránh nắng miễn phí này, dự án đã phải nghiên cứu các khu vực dựa vào các tiêu chí như bản đồ đảo nhiệt và xu hướng nhiệt tại các khu vực có nhiều lao động ngoài trời, người già, nhiều khu trọ nghèo với nhà mái tôn, xi măng.
Đây là một loại hình ứng phó loại hình thiên tai mới, đó là loại hình thiên tai về nắng nóng.
Cũng trên thế giới thì chỉ có mới có một vài nước là triển khai, và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam thì cũng là tổ chức đầu tiên triển khai về loại hình nắng nóng này.
Qua đánh giá sơ bộ thì chúng tôi thấy rằng là cái điểm trú tránh nắng này rất là hiệu quả, giúp cho người lao động nghỉ ngơi mát mẻ, rồi là có nước mát để mà họ phục hồi lại cái sức khỏe để có thể là làm việc tiếp.
Dự kiến trong tháng 8 tới, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam sẽ tiếp tục mở rộng mô hình này tới những nơi có nền nhiệt cao ở 15 phường thuộc 12 quận nội thành.
Hà Nội nhằm góp phần giảm thiểu ảnh hưởng nắng nóng đến các nhóm dễ bị tổn thương.